Liên tiếp 6 cơn lũ đi qua trên địa bàn tỉnh Quảng Trị nói riêng và các tỉnh miền Trung nói chung, thiệt hại về thủy sản là rất nặng nề.
Nước ngập sâu, hồ nuôi tôm cá các loại của người dân đều bị trôi ra sông ra biển.
Trước thực trạng trên, các ngành chức năng từ trung ương đến địa phương đang triển khai một số giải pháp để khôi phục nuôi trồng thủy sản sau lũ.
Hơn 100 hectare nuôi thủy sản của các hộ dân ở thôn Hiền Lương, xã Hiền Thành, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Bị mất trắng sau đợt lũ tháng 10 vừa qua.
Theo đó, hơn 10 tỷ đồng của người dân đầu tư nuôi tôm cá bị lũ cuốn trôi xuống sông Hiền Lương.
Tôi thì vay ở ngân hàng vẫn chưa có cái hướng khắc phục, phương thức sản xuất thì chưa biết là sẽ làm như thế nào, nhưng mà sẽ cố gắng có thể trong cái điều kiện của gia đình mình để khắc phục mà để nuôi trồng để mà phát triển sản xuất. Tại khu vực miền Trung có hơn 12.600 ha nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại sau mưa lũ.
Riêng tỉnh Quảng Trị có hơn 1.300 hectare bị thiệt hại nặng.
Hạ tầng đầu tư nuôi tôm của người dân bị.
Lũ cuốn trôi, xói lở, hư hỏng nghiêm trọng.
Cần nhất của người dân lúc này là nguồn giống tại chỗ.

Với sự hỗ trợ từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng với các doanh nghiệp về các loại giống cá tôm.
Đã giúp người dân miền Trung có được nguồn giống thủy sản sớm nhất để tái sản xuất.
Bù đắp lại những thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Giúp các trung tâm giống thủy sản có được nguồn giống tại chỗ.
Để cung cấp cho các vụ sau.
các vụ sau